Hoạt động trong lĩnh vực may mặc có kết quả kinh doanh thua lỗ, trong khi hầu hết các doanh nghiệp trong nước cùng ngành nghề đều có lãi. Qua quá trình thanh tra tại 16 doanh nghiệp dệt may tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan thuế đều phát hiện các đơn vị này đều có dấu hiệu chuyển giá.
Vì vậy, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã giảm lỗ 367,8 tỷ đồng và truy thu 11,3 tỷ đồng.
Chiêu thức chuyển giá của doanh nghiệp dệt may là khai tăng chi phí nguyên liệu đầu vào, giá gia công sản phẩm thấp, dẫn tới thua lỗ triền miên.
Tại Đồng Nai, cơ quan thuế thanh tra giá chuyển nhượng tại một doanh nghiệp FDI sản xuất sợi, vốn đầu tư 7 triệu đô la Mỹ, khai lỗ hơn 2.100 tỷ đồng.
Kết quả đã buộc doanh nghiệp giảm hết số lỗ khai báo và xác định thu nhập chịu thuế hơn 1.100 tỷ đồng.
Trường hợp điển hình có những biểu hiện đáng ngờ về chuyển giá phải nói đến công ty Coca Cola Việt Nam.
Trong hơn 20 năm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam, Coca Cola liên tục báo lỗ.
Lỗ lũy kế tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2011 của công ty này đã lên tới 3.768 tỷ đồng, vượt cả số vốn đầu tư ban đầu là 2.950 tỷ đồng.
Do lỗ liên tục như vậy nên Coca Cola Việt Nam.
Không phải đóng thuế thu nhập doanh nghiệp, trong khi doanh thu liên tục tăng từ 20 đến 30% một năm.
Tuy lỗ lớn như vậy, nhưng doanh nghiệp này đã có kế hoạch đầu tư thêm 300 triệu đô la Mỹ tại Việt Nam.
Chúng ta bán ra nước ngoài rồi mà chúng ta cũng chẳng đóng góp thuế, chúng ta cũng chẳng đóng góp tiền bạc.
Và tất cả tiền đó được chuyển ra nước ngoài thì quả thật rằng là đến một lúc nào đó.
Tất cả doanh nghiệp thương hiệu mạnh sẽ trở thành thương hiệu của nước ngoài hết.
Và thực ra chúng ta không thu được cái lợi ích gì cả.
Năm 2017, cơ quan thuế các cấp đã tiến hành thanh tra kiểm tra được 734 doanh nghiệp có hoạt động giao dịch liên kết.
Truy thu, truy hoàn và phạt gần 2.271 tỷ đồng, giảm lỗ trên 7.417 tỷ đồng.
Điều chỉnh tăng thu nhập chịu thuế gần 4.135 tỷ đồng và có cơ sở để đấu tranh với các doanh nghiệp chuyển giá khác.
Trong đó, tập trung thanh tra doanh nghiệp FDI ở 5 lĩnh vực là bất động sản, xây dựng thuộc khu vực Hà Nội.
Dệt may tại thành phố Hồ Chí Minh sản.
Sợi vải tại Đồng Nai, sản xuất lắp ráp ô tô tại Vĩnh Phúc và sản xuất cơ khí tại Bình Dương.
Hàng loạt doanh nghiệp liên tục báo lỗ nhưng vẫn đầu tư mở rộng.
Cũng sẽ bị đưa vào tầm ngắm thanh tra trong thời gian tới.
Theo các chuyên gia về kinh tế, tỷ suất thuế cao, chi phí tuân thủ lớn, môi trường thuế kém minh bạch.
Là những lý do khuyến khích hành vi gian lận thuế, trốn thuế, tránh thuế, trong đó có hành vi chuyển giá.
Bên cạnh đó, thiết chế pháp lý kém, cơ sở dữ liệu không đầy đủ.
Năng lực hạn chế, nền kinh tế tiền mặt là những yếu tố cản trở cho việc chống chuyển giá.
Vì vậy đã đến lúc các ngành chức năng, các địa phương cần phải kiên quyết và quyết liệt hơn nữa.
Trong việc thực hiện các biện pháp đồng bộ chống chuyển giá để tránh những thua thiệt khi thu hút FDI.
Tại buổi hiến kế của các doanh nghiệp giúp thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh sản phẩm chủ lực và doanh nghiệp phát triển bền vững.
Vấn đề chuyển giá của các doanh nghiệp FDI cũng khá nóng tại hội trường.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Thì việc xử lý tình trạng chuyển giá, nhất là đối với những doanh nghiệp FDI hiện nay gặp khó khăn.
Vì nhiều lý do, cả chủ quan lẫn khách quan.
Đối với doanh nghiệp FDI đang cạnh tranh rất là khốc liệt và có thể nói đối với doanh nghiệp trong nước thì coi đây là cạnh tranh không lành mạnh. Bởi vì các doanh nghiệp FDI có nhiều lợi thế hơn doanh nghiệp trong nước về vốn, về công nghệ, về thương hiệu, về thị trường và những ưu đãi của nhà nước đối với doanh nghiệp FDI. Có thể nói rằng doanh nghiệp FDI gặp khó khăn thì được nhà nước.
Được thành phố quan tâm giải quyết nhanh hơn là doanh nghiệp trong nước.
Thì cái này cũng là một cái mà doanh nghiệp rất là băn khoăn bức xúc là chúng ta bị mất lợi thế cạnh tranh.
Từ kể cả những cái hữu hình lẫn những cái mà cơ chế mềm vô hình tạo ra ở trong này.
Và cũng phải nói là doanh nghiệp FDI còn được một cái lợi thế là được doanh nghiệp mẹ.
Và đôi khi các thủ tục chuyển giá đó là những cái mà làm cho doanh nghiệp chúng ta không có làm sao mà cạnh tranh nổi.
Đặc biệt, một số dự án lớn ODA của thành phố thì hầu hết đều do các doanh nghiệp nước ngoài làm nhà thầu chính.
Và doanh nghiệp trong nước thì rất ít có cơ hội để được tham gia hoặc là được làm thầu phụ.
Quốc gia cũng bàn rồi, nhưng thành phố cũng thấy mà chưa bàn sâu.
Tôi đề nghị là.
Mọi doanh nghiệp nên bàn.
Chính hiệp hội doanh nghiệp đăng ký thành phố cái đề tài nghiên cứu vấn đề chuyển giá tại thành phố Hồ Chí Minh như thế nào.
Và kiến nghị giải pháp khắc phục.
Chúng ta là trung tâm kinh tế lớn nhất thì có đủ điều kiện làm cái này.
Không ai bức xúc bằng doanh nghiệp khi bị hậu quả của chuyển giá.
Tôi thấy nên đăng ký cái này.
Hiện Tổng cục Thuế đã đưa vào tầm ngắm những doanh nghiệp có các biểu hiện thiếu minh bạch.
Như doanh nghiệp FDI có quan hệ với công ty mẹ ở nước ngoài.
Doanh nghiệp FDI mua nguyên liệu trực tiếp của công ty mẹ, sau đó bán sản phẩm cho công ty mẹ.
Doanh nghiệp FDI đầu tư vào Việt Nam mà có cơ cấu cả vốn vay và vốn chủ sở hữu.
Doanh nghiệp FDI có giấy phép sản xuất độc quyền của công ty mẹ, không phải trả chi phí công nghệ, chi phí bản quyền.
Doanh nghiệp FDI có giao dịch liên quan đến sản phẩm trí tuệ.
Doanh nghiệp FDI có trụ sở tại thiên đường thuế đầu tư vào Việt Nam.
Tuy nhiên, về lâu dài, việc quản lý của nhà nước trong phòng chống chuyển giá trốn thuế.
Cần hội đủ nhiều yếu tố như nhận thức, kỹ năng, trách nhiệm của cán bộ.
Sự phối hợp đồng bộ của các đơn vị liên quan, kho dữ liệu thông tin liên thông với thị trường trong nước.
Với các nước trên thế giới. Có như vậy mới ngăn chặn kịp thời các hành vi chuyển giá.